Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Đã tổ chức thành công Diễn đàn Doanh nghiệp Phát triển Bền vững Việt Nam năm 2020 với chủ đề.
Phát triển bền vững trong thập niên mới, biến thách thức thành cơ hội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Hội đồng Quốc gia về phát triển bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Đánh giá và xếp hạng về chỉ số phát triển bền vững của các quốc gia.
Năm 2016, Việt Nam đứng thứ 88, đến năm 2020, Việt Nam đã đứng thứ 49 về phát triển bền vững trên thế giới.
Tuy nhiên, để đạt mục tiêu phát triển bền vững vào năm 2030 thì còn nhiều khó khăn và thách thức.
Bởi trong 700.000 doanh nghiệp ở Việt Nam mới chỉ có 100.000 doanh nghiệp được phổ biến.
Tiếp cận về khái niệm phát triển bền vững, 2.000 doanh nghiệp là thành viên của cộng đồng doanh nghiệp phát triển bền vững.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng cho rằng qua lộ trình 10 năm, khái niệm phát triển bền vững.
Kinh tế xanh.
Được ngày càng nhiều doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận, nhận thức đây là việc phải làm và từng bước lan ra toàn xã hội.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh phát triển bền vững không tách rời xu thế tất yếu của chuyển đổi số.
Đây là thách thức và cũng là thời cơ.
Hiện nay, chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp và người dân có rất nhiều hoạt động để thúc đẩy chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ thông tin để đưa ra những quyết định phù hợp, thông minh hơn nhằm sử dụng một cách tối ưu nguồn lực hiện có.